Liên quan đến đường dây cá độ bóng đá và ghi số đề qua mạng lên tới hơn 1.000 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định tạm giữ hình sự 22 đối tượng.
Để điều tra về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Trước đó vào ngày 7 tháng 12, hơn 100 cán bộ chiến sĩ chia làm 20 mũi đồng loạt vây bắt.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của các đối tượng trong đường dây này.
Đối tượng liên quan đã được triệu tập làm việc.
Cầm đầu đường dây là Nguyễn Trọng Long và Nguyễn Ngọc Khoa chú tại huyện Ea Ca.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định đường dây này có hơn 50 người tham gia.
Số tiền giao dịch đánh bạc trung bình một ngày khoảng 5 tỷ đồng.
Tòa án nhân dân huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai vừa tuyên phạt 25 bị cáo cùng ngụ tại tỉnh Đồng Nai.
Với tổng hình phạt là 115 năm tù giam về các tội tổ chức mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng.
Vào ngày 30 tháng 4 năm 2021 tại quán karaoke ở xã Phú Xuân, huyện Tân Phú.
Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện nhiều đối tượng đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại phiên tòa, Tòa án Nhân dân huyện Tân Phú tuyên phạt 25 bị cáo với tổng hình phạt 115 năm tù giam.
Trong đó bị cáo Nguyễn Quang Trọng nhận mức án cao nhất là 14 năm 6 tháng tù.
Một bị cáo nhận mức án 7 năm tù giam, còn lại là mức án trên 5 năm và dưới 2 năm tù giam.
Về các tội tổ chức sử dụng, mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Còn với tội danh giết người, bị cáo A Bé sinh năm 1982, trú tại huyện Tu Mơ Rông, tỉnh Con Tum.
Đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum tuyên phạt 18 năm tù giam.
Theo cáo trạng vào ngày 11 tháng 5, sau khi tổ chức uống rượu ở nhà, A Bé thấy vợ là Y Giáp.
Ngồi nói chuyện với Hồ Văn Bể cho nên A Bé đã ghen tuông bực tức.
Trong cơn giận, A Bé dùng dao nhọn tự chế đâm vào cổ của vợ khiến Y Giáp tử vong.
Đao tự chế là số vật chứng mà công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng thu được.
Tại hiện trường khi ngăn chặn thành công một nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hỗn chiến vào tối ngày hôm qua.
Vào thời điểm trên, tại gần khu vực chợ hải sản, tổ tuần tra của phường Thanh Khê Đông phát hiện một nhóm thanh thiếu niên.
Khoảng hơn 10 đối tượng đang tụ tập.
Khi thấy tổ tuần tra xuất hiện thì số thanh thiếu niên trên đã lập tức bỏ chạy và để lại 4 cây đao tự chế.
Tập trung lực lượng truy xét, công an phường đã xác minh Võ Viết Trung trú tại địa phương và mời về cơ quan công an để làm việc.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn của nhóm Trung với một nhóm thanh niên của nhóm khác.
Cho nên đã kéo thêm bạn bè cùng đi để giải quyết.
Tiếp sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và nội dung này cũng sẽ kết thúc phần điểm tin nhanh phát sóng lúc 9 giờ trên ANTV.
Bắc Sơn, tỉnh Lạng Sơn về tội đánh bạc. Cũng liên quan đến tội đánh bạc, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Nông Thị Minh, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại khu Hòa Bình 1, thị trấn Đồng Mỏ, huyện Chi Lăng của tỉnh Lạng Sơn.
Và đối tượng Hoàng Văn Khải, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại thôn Ôn Cự 1, xã Vân Mộng, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.